Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội Đền Hùng 2017 tổ chức hội thi gói nấu bánh chưng, giã bánh dày dâng lên vua Hùng với sự tham gia của 14 đội đến từ 13 huyện thị thành và đội Hà Nội.
Hội thi gói, nấu bánh chưng, giã bánh dày dâng lên vua Hùng được tổ chức hàng năm tại khu di tích lịch sử Đền Hùng để tỏ lòng biết ơn, tri ân công đức các vua Hùng đã tạo dựng nên một phong tục đẹp của dân tộc.
Bánh chưng, bánh dày là biểu tượng của trời đất, được chế biến từ hạt lúa nếp thơm, một sản phẩm tiêu biểu của nghề trồng lúa nước có từ thời vua Hùng.
Hai loại bánh đặc biệt này được gắn với tục thờ cúng tổ tiên, với tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng của dân tộc Việt Nam.
Theo ban tổ chức, hai đội đạt giải nhất hội thi gói nấu bánh chưng, giã bánh dày năm 2017 sẽ được gói nấu bánh chưng, giã bánh dày dâng lên vua Hùng vào ngày 10 tháng 3 âm lịch năm 2018.